Nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh đã ra đi vào cõi vĩnh hằng.
Năm tuổi đời, 81 năm tuổi Đảng, nguyên Chủ tịch nước, Đại tướng Lê Đức Anh đã để lại nhiều dấu ấn quan trọng.
Trong sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc ta, cũng như trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của nước ta sau này.
Trong ký ức của nhiều người cùng làm việc với ông, đó còn là một nhà chính trị tầm cỡ nhưng rất gần gũi trong cuộc sống đời thường.
Nam. Đại tướng Lê Đức Anh ấy là cũng là một trong số tướng lĩnh quân đội rất hiếm hoi mà đã từng đảm nhận hầu hết các chức vụ từ trung đội trưởng lên đến bộ trưởng quốc phòng. Đấy là một cái nét không nhiều đâu, không nhiều. Năm 1992, đồng chí Lê Đức Anh được Quốc hội tín nhiệm bầu làm Chủ tịch nước.
Trong các chuyến công tác tại địa phương, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh thường tranh thủ gặp gỡ.
hỏi han người dân và cán bộ cơ sở để biết rõ tình hình xã hội và cuộc sống.
Của đồng bào, nhờ sâu sát cuộc sống người dân, hiểu rõ những mất mát của các mẹ có con đi chiến đấu và hy sinh.
Nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh đã đưa sáng kiến thúc đẩy việc cần ra một pháp lệnh về phong tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Đền đáp công ơn cho những bà mẹ như vậy rất là cần thiết và thể hiện một cái tư tưởng.
Một quan điểm uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
nguyễn túc nguyên chủ tịch nước lê đức anh thường tranh thủ gặp gỡ hỏi hàn người dân và cán bộ cơ sở để biết rõ tình hình xã hội và cuộc sống

đền đáp công ơn cho những bà mẹ như vậy rất là cần thiết và thể hiện một tư tưởng
một quan điểm uống nước như nguồn của dân tộc ta

Không có những cái xáo trộn về lập trường quan điểm cũng như là đối xử với.
Đồng đội, đồng chí và các tầng lớp nhân dân.
Con người này lại sống vô cùng khiêm tốn và giản dị.
Giản dị một cách có lúc gần như cực đoan.
Mà không phải ông ấy cố tình giản dị.
Để mà được tiếng không phải.
Như là cái chất ở trong con người.
Như máu thịt con người đó.
Nhìn lại 99 năm tuổi đời, 81.
tám mươi một năm tuổi đảng
Cuộc đời binh nghiệp của Đại tướng Lê Đức Anh.
Trải dài suốt các cuộc kháng chiến của dân tộc.
Trong thế kỷ 20.
Với nhiều dấu ấn quan trọng.
Đại tướng đã ra đi về cõi vĩnh hằng.
Nhưng tấm gương sáng về một vị tướng giỏi.
Một nhà lãnh đạo có tầm nhìn sâu.
Một cán bộ mẫu mực, khiêm tốn.
Không bao giờ tư lợi cho riêng mình.
Vẫn luôn sáng mãi.